Và các bạn đến với chương trình Tâm điểm của kênh truyền hình Nhân dân. Thưa quý vị và các bạn, việc Bộ Giáo dục và Đào tạo không quy định ngưỡng bảo đảm chất lượng đầu vào, thường gọi là điểm sàn, trong dự thảo quy chế tuyển sinh đã.
cảm ơn các bạn đã theo dõi
Lời đầu tiên thì xin được chân thành cảm ơn ông đã nhận lời đến tham dự chương trình. Ngay bây giờ để mở đầu chương trình thì xin mời ông cũng như quý vị khán giả chúng ta hãy cùng theo dõi một đoạn phóng sự ngắn ngay sau đây về vấn đề này. Dự thảo quy chế tuyển sinh đại học cao đẳng năm 2017 do Bộ Giáo dục và Đào tạo công bố mới đây có nhiều điểm mới.
Đáng chú ý, đó là Bộ Giáo dục và Đào tạo dự kiến bỏ quy định ngưỡng điểm chất lượng đầu vào thấp nhất, hay còn gọi là điểm sàn.
Lâu nay, điểm sàn được xem là mức điểm xét tuyển tối thiểu để các trường nhận đơn xét tuyển của thí sinh thi theo đề thi chung của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Thí sinh phải có điểm thi bằng hoặc cao hơn điểm sàn mới được xét tuyển nguyện vọng vào các trường đại học cao đẳng.
Lý giải cụ thể xung quanh việc bỏ điểm sàn đại học, Thứ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo Bùi Văn Ga cho biết.
Trong mùa tuyển sinh năm 2016, dù Bộ có quy định điểm sàn, nhưng hơn 100.000 thí sinh trên ngưỡng này không nộp đơn đăng ký xét tuyển, dù rất nhiều trường tuyển không đủ chỉ tiêu.

Còn đối với những trường ở top dưới thì ngoài việc điểm thi Trung học phổ thông quốc gia, trường vẫn được xét thí sinh theo đề án tuyển sinh riêng bằng kết quả học bạ trung học phổ thông.
Điều này có nghĩa là điểm sàn không mang nhiều ý nghĩa. Thế nhưng tại sao năm nào Bộ Giáo dục và Đào tạo cũng cho một mức điểm sàn?
Nền giáo dục đại học của chúng ta, hệ thống trường cũng nhiều, trên 200 trường, cũng có những trường top trên, chất lượng và uy tín rất là cao.
Cũng có những trường.
Thường thường bậc trung, và cũng có nhiều trường thì mới chuyển từ đại học, từ cao đẳng lên đại học, rồi cũng có những cái trường đại học ngoài công lập nữa.
Tức là cái chất lượng và cái phương thức và cái quy mô cũng như là cái điều kiện đảm bảo chất lượng của mỗi một trường nó khác nhau.
Thế cho nên là cái việc mà trong nhiều năm qua Bộ Giáo dục Đào tạo áp dụng một cái ngưỡng mà chúng ta quen gọi là ngưỡng điểm sàn cũng là cần thiết.
Và trong cái khái niệm của Bộ Giáo dục ấy, thì đó là cái ngưỡng đảm bảo chất lượng đầu vào.
Tức là để làm sao các trường không thể tuyển sinh dưới cái ngưỡng đó.
Và nếu một cái ngưỡng đó là một cái ngưỡng mà không thể thấp hơn thì trên đó tức là có thể là coi như là đã đảm bảo ở chất lượng ở một mức độ nào đấy.
Ví dụ như là phần lớn thì chúng ta sẽ lấy cái dao động cái con số khoảng 14 15 điểm chẳng hạn.
Thế thì như thế vậy là mỗi một môn bình quân là khoảng độ 5 điểm, tức là từ trung bình trở lên.
Thì ở đây có thể chúng ta hiểu cái ngưỡng đảm bảo chất lượng đầu vào là như vậy.
Và cái điểm sàn.
Cái việc mà xác định điểm sàn tôi cho là cũng cần thiết để có một cái mặt bằng chung xác định cái chất lượng của thí sinh vào các trường đại học cao đẳng của chúng ta.
Vậy thì việc Bộ Giáo dục và Đào tạo không quy định điểm sàn vào thời điểm này có thích hợp hay không ạ?
Tôi cho là để cũng thích hợp.
Mà xem xét để không áp dụng cũng thích hợp.
Bởi lẽ là mỗi một cái quyết định quản lý thì nó được áp dụng ở trong một thời điểm nhất định.
Và khi mà cái điều kiện kinh tế xã hội nó thay đổi.
Thì chúng ta cũng phải thay đổi những cái quyết định quản lý của cơ quan quản lý.
Ở đây thì chúng ta phải thấy như thế này.
Một là hiện nay thì bộ trong cái dự thảo của mình cũng đã cho các trường là có thể có nhiều cái phương thức tuyển sinh.
Có thể có cái mặt bằng chung, có thể xét tuyển bằng học bạ.
Và cái thứ hai là trong những năm gần đây thì chúng ta thấy là cũng có rất nhiều thí sinh.
Mà đạt trên cái ngưỡng điểm sàn nhưng cũng không nhất thiết là phải vào một trường đại học cao đẳng nào đó.
Thế và cái thứ ba ấy, tôi cho là đây cũng là một cái xu thế tiệm cận gần với cả xu thế của các cái trường đại học mà ở các cái nước phát triển.
Bởi vì ở nhiều nước phát triển thì hầu như người ta cũng không quy định cái điểm sàn mà người ta có thể thậm chí người ta cho ghi danh.
Thế nhưng mà ta siết cái quá trình học tập.
Siết cái đánh giá cái quá trình học tập.
Và siết cái đầu ra.
Tuy nhiên tôi cho là cái việc mà chúng ta bỏ điểm sàn thì nó phải có lộ trình.
Với mỗi một cái nhóm trường như vậy, chúng ta phải có một cái quy định quản lý cho nó phù hợp.
Chứ chúng ta cũng không nên là từ thái cực này chúng ta chuyển sang thái cực kia một cách đột ngột.
Và cái đột ngột đó thì ngoài cái việc mà có cái gọi là chưa quen của xã hội thì nó sẽ không phù hợp với các đối tượng quản lý khác nhau.
Làm sao chúng ta vẫn có thể quản lý được.
Làm sao chúng ta vẫn có thể đảm bảo được chất lượng của thí sinh vào các trường đại học.
Nhưng vẫn đảm bảo cái quyền được học tập của thí sinh.
Đấy, tất đó là nhiều cái yếu tố mà Bộ Giáo dục Đào tạo phải tính đến trong khi chúng ta ban hành một cái quyết định quản lý.
Theo em thì những cái trường như thế thì cái chất lượng dạy học của nó không tốt bằng những cái trường lấy điểm sàn cao hơn.
Nên là cái cơ hội việc làm sau này của em sẽ không được đảm bảo bằng.
Nên là em sẽ không chọn những trường như thế.
Mình có rất nhiều sự lựa chọn trong nghề nghiệp cũng như là các ngành nghề.
Thì không nhất thiết là tấm bằng đại học là tấm bằng mà ở đâu cũng có thể xin việc được.
Thì mình có thể lựa chọn các trường học nghề, các trường trung cấp hoặc là các trường cao đẳng ạ.
Thì lựa chọn nghề nghiệp của mình sẽ đa dạng hơn nhiều ạ.
Còn các trường đại học thấp như vậy thì em nghĩ là không phải sự lựa chọn của em ạ.
Các em sẽ chọn trường nghề.
Em nghĩ là.
Trường nghề thì bây giờ đang thiếu.
Thiếu các nhân công làm các trường làm các việc lao động như thế hơn.
thì em sẽ chọn trường nghề hơn là chọn các trường đại học cơ điểm sản thất
Quan trọng là tương lai làm việc, công việc của mình ổn định.
Và công việc đấy có cơ hội cao thì mình chọn thôi.
Chứ không nhất phải là bằng đại học.
Tất cả nó cũng phải phụ thuộc vào sức học của con mình.
Mấy cả cái sự lựa chọn của gia đình định hướng cho con.
Ví dụ chứ còn nếu mà vào đại học được thì cũng là tốt.
Nhưng mà nếu mà vào mình khi mà mình đầu ra mình không có công ăn việc làm.
Cũng không phải là cái giải pháp tốt nhất.
Đấy thì có thể là cho con học một cái nghề mà nó phù hợp với trong lĩnh vực của gia đình nhà mình ấy.
Định hướng cho con được thì là vẫn là một cách tốt.
Chứ cũng không nhất thiết là phải vào những trường đại học mà phải cao hay là kể cả trường đại học ví dụ mà thấp ấy.
Nhưng mà mình mà có cơ hội để cho con ra có công ăn việc làm thì cũng cho vào cũng không có sao.
Thưa ông, chúng ta đã vừa theo dõi đoạn phóng sự của nhóm phóng viên truyền hình nhân dân thực hiện.
Và chúng ta cũng thấy được rằng là các bậc phụ huynh hay là các em học sinh hầu như là không lựa chọn các trường có điểm sàn quá thấp bởi vì e ngại chất lượng đào tạo.
Và hơn nữa là khả năng đầu ra có việc làm hay không.
Vậy thì chất lượng đào tạo được quyết định không phải chỉ bởi đầu vào mà còn cả quá trình đào tạo nữa.
Có phải chăng thay vì siết chặt đầu vào thì việc quan trọng hơn cần làm đó là các trường tuyển đúng năng lực để đảm bảo chất lượng đào tạo?
Chúng ta đang trao đổi về cái ngưỡng đầu vào.
Thì cái ngưỡng đầu vào và nhiều khi thì nó cũng không thực sự có ý nghĩa.
Nhưng nhiều khi ở một khía cạnh nào đó thì nó cũng thể hiện cái trình độ về mặt bằng kiến thức phổ thông của học sinh tốt nghiệp phổ thông trung học.
Thế và để đạt cái ngưỡng đó thì các em phải có một cái kiến thức nhất định.
Tức là chúng ta đã chọn được những cái thí sinh, những cái sinh viên mà có đủ cái kiến thức và cái năng lực nhất định để học tập.
Ở cái bậc cao nhất của cái hệ thống giáo dục quốc dân của chúng ta là đại học.
Tuy nhiên, điều đó là điều kiện cần mà chưa đủ.
Bởi vì cái đó mới là cái gọi là bột thôi.
Chứ còn quá trình mà biến thành hồ thì phải có cái quá trình đào tạo của nhà trường.
Mà quá trình đào tạo đó thì cái điều kiện đảm bảo chất lượng từ cơ sở vật chất, từ giáo trình, từ đội ngũ giảng viên, từ phương pháp giảng dạy.
Từ điều kiện thực hành, thực tập, từ cái mối liên hệ của các nhà trường đó với xã hội.
Với các cái doanh nghiệp, với các cái đơn vị sử dụng lao động là rất là quan trọng.
Vì vậy tôi cho đây là hai cái yếu tố cần thiết của một vấn đề.
Chúng ta không coi nhẹ vấn đề nào cả.
Vẫn phải có những thí sinh mà đảm bảo chất lượng.
Nhưng vẫn phải đảm bảo cái điều kiện đào tạo, cái chất lượng quá trình đào tạo của các cái trường đại học của chúng ta.
Nhiều năm nay thì ngành giáo dục nước ta vẫn làm theo hướng ngược lại.
Tức là siết chặt đầu vào và thả lỏng đầu ra.
Giống như là vừa rồi ông có chia sẻ.
Tức là chúng ta tuyển vào bao nhiêu sinh viên thì cho ra trường hầu như là gần Hết số. Gần hết cái số đó.
Vậy theo ông, ngành giáo dục cần phải làm gì để chúng ta có thể cải thiện chất lượng đào tạo trong thời gian tới ạ?
Xu hướng của đại học thế giới là người ta nhiều ở nhất nhất là những nước phát triển thì người ta có thể mở tương đối rộng đầu vào.
Nhưng người ta đảm bảo chất lượng bằng cách là trong quá trình dạy học tại nhà trường.
Thì người ta đề cao các yếu tố chất lượng thông qua kiểm định.
Và tức là kiểm tra đánh giá.
Thế và nếu mà không đạt các yêu cầu qua các cái kỳ thi kiểm tra đánh giá thì không được lên cái mức học trên hoặc năm học sau hoặc là tốt nghiệp.
Thế thì chúng ta cũng làm quen dần với cái xu thế đó.
Cái thứ hai là tôi cho là Bộ Giáo dục Đào tạo cũng phải quan tâm đến yếu tố quản lý trong việc đảm bảo chất lượng của các trường.
như chúng ta đã trao đổi ở đầu chương trình thì có ba cái nhóm trường

nhóm trường thứ hai là cần có sự quan tâm nhất định

Để điều kiện đảm bảo chất lượng liên quan đến cơ sở vật chất, liên quan đến đội ngũ giáo viên, đến thư viện, đến phòng thí nghiệm, đến điều kiện thực hành thực tập của các trường.

là phải đảm bảo
Trong quá trình chúng ta có thể kiểm tra.
Nếu trường nào mà không đáp ứng.
Những cái tiêu chuẩn mà đã công bố.
Một cách công khai với xã hội.
Rồi thực hiện không nghiêm chỉnh cái quá trình đào tạo của mình.
Thì chúng ta có thể dừng.
Tuyển sinh cái ngành đó, cái khoa đó.
Thậm chí là cả cái trường đó.
Thế thì tôi cho là vừa một mặt.
Chúng ta đề ra một cái tiêu chí ban đầu.
Có thể định lượng được một cách chính xác.
Liên quan đến các điều kiện về mặt.
Điều kiện đảm bảo chất lượng đào tạo.
Một mặt là cơ quan quản lý nhà nước.
Và đây là Bộ Giáo dục Đào tạo.
Phải tăng cường công tác thanh tra kiểm tra.
Đặc biệt là cái hậu kiểm.
Để làm sao đảm bảo cái chất lượng.
Của quá trình đào tạo của các trường.
Đặc biệt là các cái trường top dưới.
Và một cái nữa chúng ta cũng quan tâm đó là.
Cái phản hồi từ xã hội.
Có những cái ngành thì do khách quan nhu cầu xã hội không cao.
Nhưng có những cái ngành mà ví dụ.
Nhiều trường cùng đào tạo.
Nhưng mà sinh viên tốt nghiệp trường này thì đắt hàng.
Sinh viên tốt nghiệp trường khác.
Mặc dù có thể cái điểm phẩy mà so sánh.
Có thể cao hơn nhưng mà lại không tìm được.
Việc làm thì rõ ràng đó là cái chất lượng.
Đào tạo đối với sinh viên.
Mà dư luận xã hội.
Mà các cái cơ quan tuyển dụng người ta đã đánh giá.
Chúng ta cũng phải quan tâm.
Vâng, xin cảm ơn những chia sẻ của ông và một lần nữa.
Cũng cảm ơn ông đã dành thời gian cho truyền hình nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn.
Thực tế dù từ trước đến nay.
Bộ Giáo dục và Đào tạo có quy định điểm sàn.
Nhưng ở đâu đó vẫn tồn tại sự bát nháo.
Về tuyển sinh đầu vào.
Khi các trường tìm đủ mọi cách.
Thậm chí là chiêu trò để tuyển đủ chỉ tiêu.
Chính vì vậy, việc bỏ hay giữ điểm.
Sẽ không mang nhiều ý nghĩa.
Khi mà vai trò tự chủ, tự chịu trách nhiệm.
Và chất lượng đào tạo của các trường đại học được tăng lên.
Bộ Giáo dục và Đào tạo nên quan tâm.
Đầu tư một cách nghiêm túc và hiệu quả hơn.
Việc kiểm định chất lượng của mỗi cơ sở giáo dục đại học.
Và công bố cho toàn xã hội được rõ.
Còn đối với phụ huynh và học sinh.
Có lẽ nên ý thức rõ.
Theo đuổi bậc đại học là một cuộc đầu tư nghiêm túc.
Không chỉ về tiền bạc.
Mà còn về thời gian và cả cơ hội.
Vì vậy phải tìm hiểu và đánh giá.
Các trường qua nhiều nguồn thông tin.
Nếu chỉ để có một tấm bằng đại học.
Mà lựa chọn những trường dễ dãi.
Không muốn bỏ công học tập nghiêm túc.
Thì tấm bằng chỉ là một mảnh giấy vô dụng.
Và đến đây thì thời lượng của chương trình Tâm điểm cũng đã hết.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Kính chào tạm biệt.